Trong những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang đã trực tiếp vận động, đóng gói, vận chuyển và trao tay từng hộ dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Một tấn gạo trong hành trình hạt gạo nghĩa tình vì nhân dân đã được cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang cùng chung sức, đồng lòng bằng mọi biện pháp đến được với người dân.
Ngay sau khi vận động được nguồn hỗ trợ, Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang đã gấp rút triển khai hành trình với quyết tâm mang lại sự hỗ trợ nhanh nhất cho bà con nhân dân.
Một thách thức lớn đặt ra với số lượng gạo khổng lồ, sự không cho phép tập trung đông người theo chỉ thị 16, áp lực về mặt thời gian buộc từng động tác, từng sự cố gắng, nỗ lực phải thật chuẩn xác hiệu quả.
Như vậy là sau hơn 12 tiếng liên tục làm việc không ngơi nghỉ thì những hạt gạo nghĩa tình đầu tiên cũng đã theo chân anh em chúng tôi về đến công an huyện Châu Thành. Và dù đã thấm mệt nhưng chúng tôi đang cảm thấy vô cùng hào hứng vì.

những hạt gạo nghĩa tình đầu tiên cũng đã theo chân anh em chúng tôi về đến công an huyện châu thành

đúng với mục tiêu đặt ra ngay từ sáng ngày mười bảy tháng bảy công an mười một địa phương trên địa bàn tỉnh an giang đã đồng loạt gia quân cùng ban giám đốc công an tỉnh trực tiếp đến tận nhà

Các yếu tố đảm bảo giãn cách xã hội, an toàn phòng chống dịch bệnh đã được đảm bảo, thực hiện nghiêm theo chỉ thị nhưng vẫn đáp ứng yêu cầu trang trọng cấp thiết.
Tấm lòng ấy được nhân dân trân trọng, cảm phục, chính quyền địa phương ghi nhận và đánh giá cao.
Nhu cầu đi lại trên địa bàn thì nó đã rất khó. Chỗ ban lãnh đạo công an tỉnh đã sắp xếp là cho cán bộ đi lại từ nhà, trước mắt là để thực hiện tốt chỉ thị là không tập trung đông người.
Cái thứ hai là để thấy được cái tấm lòng của tập thể lãnh đạo công an tỉnh đối với người dân.
Cũng đây cũng là một cái động lực để giúp cho cái người dân gặp khó khăn trong cái dịch bệnh này có cái niềm tin, có cái sức sống để là mong làm sao qua cái dịch bệnh thì người dân sẽ tiếp tục lao động để làm mưu sinh cho cuộc sống hàng ngày.
Vượt qua không ít thách thức gian nan, bằng tất cả tấm lòng, tập thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang đã và đang góp phần cùng chính quyền và nhân dân.
Vững tin, kiên cường.